Với mục tiêu chống sạt lở bờ sông Lô, khu vực thành phố Tuyên Quang.
Khắc phục ảnh hưởng bất lợi do vận hành hồ thủy điện Tuyên Quang.
Tăng cường khả năng thoát lũ trên sông Lô, cải thiện môi trường sinh thái.
Kết hợp chỉnh trang đô thị.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của mưa lũ trong năm 2017 đã làm một số đoạn kè bảo vệ bờ sông Lô.
Khu vực thành phố Tuyên Quang bị sạt lở, sụt lún, có những đoạn bị sạt dài.
Đây là tuyến kè bảo vệ bờ sông Lô đoạn qua thôn Viên Châu 1, thôn Viên Châu 2.
Xã An Tường, thành phố Tuyên Quang do công ty trách nhiệm hữu hạn Phúc Thành An thi công.
Theo người dân địa phương, vào khoảng tháng 8 năm 2017, tuyến kè chống sạt lở bờ sông Lô.
Đoạn qua địa phận hai thôn này đã bị sạt lở, sụt lún kéo dài, có những đoạn bị sạt lở cả chục mét.
Nguy cơ lấn vào đất nông nghiệp của người dân.
Hàng ngày chứng kiến cảnh những khối bê tông cốt thép bị dòng sông nuốt chửng.
Khiến người dân nơi đây vô cùng lo lắng. Được một năm thì là bắt đầu là nước nó cứ dần dần nó.
Theo ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Nguyên nhân tuyến kè bị sạt lở là do trong thời gian từ đầu tháng 6 đến tháng.
Tám năm 2017, do ảnh hưởng của các đợt bão và áp thấp tại địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đã xảy ra các đợt mưa lũ, mưa to trên diện rộng kéo dài cùng với việc hồ thủy điện Tuyên Quang xả lũ.
Đã khiến cho tuyến kè bị ảnh hưởng.
theo ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông nghiệp và phát triển nông kéo dài cùng với việc hồ thủy điện tuyên quang sạt lở là do trong thời gian từ đầu tháng chín đến tháng chín
Ban quản lý dự án đã chỉ đạo các nhà thầu dừng thi công và thực hiện các biện pháp bảo vệ khu vực sạt lở nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người và tài sản trên công trường. Sau khi phát hiện cái sạt lở.
Ban quản lý dự án cũng đã chủ động chỉ đạo các đơn vị thi công là tạm dừng thi công và thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn công trình cũng như cái tính mạng và tài sản trên công trường và của người dân xung quanh. Và bên cạnh đó thì ban cũng báo cáo với cấp có thẩm quyền, đồng thời thì cũng làm các thủ tục bồi thường bảo hiểm, giải quyết bảo hiểm theo quy định, gửi các văn bản thông báo tổn thất đến đơn vị bảo hiểm. Là công trình chống sạt lở bờ sông Lô, tăng khả năng thoát lũ, bảo vệ khu dân cư, kết hợp chỉnh trang đô thị cho thành phố Tuyên Quang, thế nhưng tuyến kè này lại bị sạt lở sụt lún nghiêm trọng. Các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang, đặc biệt là chủ đầu tư xây dựng.
Công trình cần tích cực làm việc với đơn vị bảo hiểm sớm giải quyết bồi thường bảo hiểm để khắc phục sửa chữa công trình, bảo đảm an toàn và tránh nguy cơ sạt lở tiếp khi mùa mưa bão đang đến gần.